Tiếp tục thông tin về vụ nổ súng tại xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang làm 6 người thương vong.
Công an tỉnh Kiên Giang cho biết đã bắt thêm 3 đối tượng, nâng tổng số các đối tượng bị bắt giữ trong vụ việc này lên 38.
Công an tỉnh Kiên Giang xác định các đối tượng chủ mưu cầm đầu trong vụ án gồm Võ Văn Lương tức Hai Lượng.
Nguyễn Quốc Vinh, Nguyễn Văn Thái, Bùi Đức Ngọc, Đoàn Thiên Long.
Trong đó Long được xác định là người trực tiếp nổ súng vào nhóm đối thủ.
Như tin đã đưa, do mâu thuẫn về đất đai, trưa ngày 27 tháng 10, nhóm của hai Lượng gồm 50 đối tượng đã đến thửa đất tranh chấp với Khúc Văn Đoài để giải quyết mâu thuẫn.
Trong nhóm của hai Lượng có một số đối tượng sử dụng súng rượt đuổi và bắn vào nhóm của Đoài, làm hai người chết.